Câu chuyện ứng dụng TikTok thu thập dữ liệu của người dùng từ bộ nhớ tạm được phát hiện sau khi người dùng trải nghiệm phiên bản thử nghiệm hệ điều hành iOS 14 của Apple.
Thì đang dấy lên những lo ngại từ phía người sử dụng về việc là bị thu thập dữ liệu cá nhân quan trọng trong điện thoại.
Và câu chuyện về việc ứng dụng di động thu thập dữ liệu cá nhân người dùng sẽ là chủ đề được bàn luận trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.